Nhiều vụ án mạng, tai nạn xảy ra có nguyên nhân chính bắt nguồn từ ma túy.
Những kẻ khi gây án đều trong tình trạng không tỉnh táo sau khi sử dụng chất gây nghiện và cực kỳ manh động.
Hiện tượng ảo giác hoang tưởng thường xảy ra ở những người sử dụng ma túy tổng hợp và các chất amphetamine nói chung.
Trước thực tế này, thì Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn can thiệp lạm dụng ma túy tổng hợp, nhận được sự quan tâm lớn của xã hội.
Sử dụng ma túy đá một thời gian dài khiến tâm lý bệnh nhân này bị ảnh hưởng nặng nề, thường xuyên sinh ảo giác, điên loạn.
Sau khi tới Bệnh viện Tâm thần Hà Nội điều trị, anh đã bình phục và sắp được trở về nhà. Của bệnh viện quy định ăn nghỉ, sinh hoạt theo giờ giấc. Ở đây thì 3, 5, 7 là được sinh hoạt cộng đồng anh em, giao lưu văn nghệ rồi thể thao buổi chiều. Đấy, thứ bảy chủ nhật thì gia đình vào thăm mình.
Theo hướng dẫn can thiệp mà Bộ Y tế mới ban hành để điều trị cho người dùng ma túy tổng hợp.
Cần can thiệp bằng thuốc và điều trị tâm lý xã hội.
Phác đồ điều trị cho bệnh nhân sử dụng các chất dạng amphetamin được Bộ Y tế hướng dẫn từ năm 2000.
Tuy nhiên, thời điểm này chưa có liệu pháp về tâm lý và hỗ trợ xã hội.
Vì vậy tháng 3 năm 2019, việc Bộ Y tế ban hành hướng dẫn ở mức độ tổng quan hơn sẽ.
Rất lớn cho các cơ sở y tế và bệnh nhân.
Là chỉ có hướng dẫn là rối loạn tâm thần, điều trị rối loạn tâm thần do sử dụng chất dạng amphetamin.
Còn bây giờ thì là hướng dẫn cả kể cả từ sàng lọc, từ chẩn đoán nghiện.
Rồi là hướng dẫn về mặt điều trị tổng thể theo cả một quá trình từ địa phương đến các cơ sở y tế.
Thế thì là nó khác hẳn.
Và hai, nó mang tính chất pháp quy.
Quá trình cai nghiện, các bác sĩ sẽ can thiệp tâm lý và hành vi, tư vấn, tăng cường động lực để hỗ trợ người lệ thuộc ma túy tổng hợp cai nghiện.
Ban đầu bệnh nhân có thể trong tình trạng kích động rồi là những cái hoang tưởng ảo giác cấp rất là mạnh.
Thì cái việc liệu pháp hóa dược phải là được ưu tiên hàng đầu.
Có áp dụng một số liệu pháp tâm lý, ví dụ như là liệu pháp tâm lý nhóm, rồi là liệu pháp tâm lý cá nhân.
Và một số rất ít là liệu pháp tâm lý gia đình.
Thì để cho bệnh nhân tăng cái động lực của bệnh nhân, coi như là tránh cái tái nghiện.
Tuy nhiên, việc triển khai thời gian đầu sẽ gặp nhiều khó khăn do lực lượng chuyên môn còn mỏng.
Sự phối hợp giữa chính quyền, công an, thương binh xã hội để quản lý bệnh nhân ngoài cộng đồng chưa thực sự chặt chẽ.
Bên cạnh đó, sự quyết tâm của chính bệnh nhân là yếu tố cốt lõi, bởi chỉ khi họ chịu hợp tác thì quá trình điều trị mới đạt kết quả.